Ngày 18 tháng 7, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã cơ bản khống chế được vụ cháy rừng tại núi Hầm Vàng, quận Liên Chiểu.
Tuy nhiên đến đêm thì vụ cháy lại bùng phát trở lại. Hiện địa phương đã huy động thêm các lực lượng tham gia chữa cháy.
Vào sáng nay ngày 19 tháng 7, thì thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và người dân tham gia chữa cháy tại núi Hầm Vàng.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở, gió thổi mạnh kèm theo vật liệu nổ còn sót lại trong thời kỳ chiến tranh khiến công tác dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân cháy bước đầu được xác định là do người dân thắp nhang tại miếu thờ gần đó nên gây bén lửa.